Tận dụng hơn 10 km đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, một số người dân xã Bản Lầu bị mua chuộc đã bước chân vào con đường mua bán trái phép chất ma túy và phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Đến bản đồng hôm nay, người ta vẫn cảm nhận thấy phảng phất đâu đó nét u uất của những người phụ nữ chờ chồng, những đứa trẻ mong cha, những người già thu mình đợi chồng con trở về.
Một đối tượng phạm tội ma túy đã bị bắt từ tháng 12 năm ngoái.
Trước đó một năm, chồng của Sàn Thị Say, con trai Vàng Xeo Quáng là Vàng Liên Hòa cũng bị bắt quả tang với 250.000 viên ma túy tổng hợp.
Khi các gia đình, các đối tượng bị bắt thì thân nhân cũng rất là tỏ ra cũng rất là buồn.
Còn lại bây giờ hiện tại là còn một đối tượng là con của đối tượng Vàng Xeo Quáng.
Thì cũng được gia đình thường xuyên, gia đình phối hợp với cả công an xã và các lực lượng của thôn cũng tuyên truyền vận động.
Nói chung là khi để không mắc lại những sai lầm của bố và những người xung quanh.
7 giờ 50 phút ngày 1 tháng 10, lực lượng cảnh sát đã bắt đối tượng Vàng Liền Hòa, 22 tuổi.
Khi khám chiếc xe Hòa điều khiển, cảnh sát thu giữ ba lô chứa ma túy.
Qua kiểm đếm, số lượng ma túy tổng hợp lên đến 250.000 viên.
Đây là số lượng ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay bị bắt giữ trên địa bàn tỉnh biên giới Lào Cai.
Đây là tất cả những gì người phụ nữ xem được về chồng mình sau một ngày dài chờ mãi không thấy chồng về.
Điện thoại không liên lạc được.
Khoảnh khắc này chắc hẳn sẽ là khoảnh khắc ám ảnh mãi mãi.
Kiểu như là chân tay của em nó bị tê hết, khóc cũng không ra nước mắt được. Bởi vì nó suốt ngày cùng em đi làm, hôm đấy thì nó lại nghỉ. Em không ngờ là nó đi làm như thế. Sau tất cả, Sàn Thị Say phải quay về với thế giới thực của chính mình. Một
Mình với ba đứa trẻ trong một ngôi nhà lớn.
Những đứa con của cô, đứa lớn nhất 6 tuổi, đứa thứ hai 5 tuổi và đứa nhỏ nhất mới 3 tuổi.
Ngôi nhà to đẹp, những bộ quần áo hợp mốt chắc hẳn sẽ chẳng còn ý nghĩa khi người đàn ông của cô đã bị tuyên án tử hình.
Người mẹ 24 tuổi sẽ vật lộn thế nào với những khó khăn trong cuộc sống, với nỗi lo cơm áo gạo tiền và sự cô đơn khi đêm xuống?
Gần 2 năm gánh vác mọi việc trong nhà, từ lao động kiếm tiền, chăm lo con cái đến thăm nuôi một tử tù đã cho cô rất nhiều trải nghiệm.
Và trong đó, có lẽ bao trùm hơn tất cả chính là sự cô độc.
Chỉ một tuần là em mất hẳn 5 cân. Thời gian đấy thì em cũng kiểu như là sống.
Không được, chết cũng không được. Em cũng rất là buồn, với lại là bảo là nghĩ là chồng em đi rồi, còn bố chồng ở nhà thì nhiều lúc em cũng gửi con cho bố chồng ấy.
Bây giờ nó lại đi rồi, em chỉ biết khóc lóc thôi, em không biết làm sao.
Đây là những hình ảnh được lan truyền rộng rãi trên Internet mà bất cứ ai cũng có thể tìm kiếm.
Một trong ba người đàn ông bị bắt giữ này chính là Vàng Xeo Quáng ở thôn Tả Po, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng Quáng bị bắt khi.
Đang cùng với đồng bọn vận chuyển trái phép 140 bánh heroin.
Trong ngôi nhà to đẹp của Vàng Xeo Quáng ở bản Lầu, chỉ còn hai vợ chồng người con trai út Ma Séng.
Con dâu út của Quáng may mắn hơn người chị dâu Sàn Thị Say vì vẫn có chồng bên cạnh.
Nhưng dường như vẫn có một nỗi lo.
Âu mơ hồ, một dự cảm mong manh bất an nào đó trong tâm tưởng của cô khi bố chồng, anh trai của chồng đều lần lượt bị đi tù vì ma túy.
Sáng chỉ dám khẩn cầu một ước mong.
Khi em nghe tin bố chồng bị như thế là em cũng buồn và cũng mong là chồng không đi sai.
Con đường như thế phải bị bắt và hai vợ chồng phải mỗi người một nơi.
Không phải buồn là tự một mình phải nuôi con ạ.
Chồng em sẽ không đi sai những con đường như thế ạ.
Duyên số đã đưa Ma Xéng và Vàng Thị Say trở thành người trong một nhà.
Sự bất hạnh mà ma túy đã run rủi họ đến gần nhau hơn.
Sàn Thị Say dựa vào gia đình em chồng để vượt qua những ngày giông bão trong cuộc đời mình.
Còn Ma Xéng cũng giúp đỡ chị dâu.
Có lẽ họ cũng hiểu rằng chỉ có lao động chân chính mới mang lại cuộc đời bình yên thật sự.
Và bình yên chính là giá trị cốt lõi nhất của cuộc sống.
Dần dần lâu thì em cũng nghĩ là nếu là mình.
Các con. Để sau này không có bố nhưng mà cũng phải có.
Mẹ. Nên em đều phải cố gắng thế thôi. Bây giờ thì em cũng suốt ngày đi làm, em trồng quế với lại dứa này, trồng sắn.
Em đi làm thì em đưa con út đấy đi làm theo, còn hai đứa lớn thì đi học.
Nắng dần buông ở bản lầu, hai ngôi nhà khang trang to đẹp lại càng làm toát lên nét cô độc u hoài của những người phụ nữ.

Hầu hết đàn ông trong nhà đều.
Sa vào vòng lao lý.
Vì ma túy. Hệ lụy đau lòng.
Từ nhiều gia đình như vậy.
Đã tạo nên một bản lầu thật lặng lẽ.
Trời tắt nắng.
Trong căn bếp cũ, vợ chồng ông cư tỏa.
Một gia đình người Mông.
Cũng sinh sống ở bản lầu, đang lủi thủi.
Hai đứa chắt của ông Tỏa được ông bà ngoại.
Của chúng đón về chơi ngày cuối tuần.
Nhà chỉ còn lại.
Hai ông bà, vợ chồng ông Tỏa.
Năm nay đã 82 tuổi.
Ông Tỏa ở với gia đình.
Người con trai út, nhà vốn đông người.
Thế nhưng vì nhiều lý do mà tất cả mọi người.
Đều lần lượt vắng nhà.
Con trai ông Tỏa hiện.
Phải thi hành án tù giam vì tội.
Liên quan đến ma túy.
Cháu trai của ông cách đây không lâu bị xử án.
Về tội danh cướp tài sản.
Con dâu, cháu dâu ông Tỏa.
Vì buồn chán mà người bỏ đi lấy.
Chồng khác, người sang Trung Quốc biệt tăm.
Để lại cho ông bà già chăm sóc.
Hai đứa chắt nội.
Gia đình ở đây thì nó thật sự là ông bà.
Chỉ có ông bà.
Với hai đứa cháu thì ở lại.
Thì nó thật sự là rất khổ.
Và hai ông bà thì cũng chẳng đi làm được cái gì nữa.
Hai ông bà suốt ngày ở nhà thôi.
Có một con trâu thì hai ông bà đi cắt cỏ cho.

già không làm được gì mới suy nghĩ nhiều
Mỗi ngày ông Tỏa vẫn ngồi đây để nhìn ra xa bên kia biên giới.
Ông bà Tỏa đã già, chỉ chờ ngày về với tổ tiên.
Nhưng ông bà vẫn canh cánh nỗi lo.
Những đứa trẻ thơ dại mà ma túy và tù tội đã đưa đẩy.
Để ông bà phải chịu trách nhiệm hoàn toàn vì chúng.
Tương lai của chúng sẽ như thế nào?
Nếu một ngày ông bà Tỏa đi.

nếu một ngày ông bà tỏa đi xa

Tù, mẹ bỏ đi nhưng.
Biết làm thế nào.

Chúng tôi dạt.
Cả rồi, không còn sức lao động.

thương cháu nhưng không biết phải làm sao

Ở Bản Lầu vẫn còn nhiều câu chuyện đau lòng về ma túy.
Trong danh sách quản lý của công an xã.
Bản Lầu hiện có 30 đối tượng liên quan đến ma túy.
Trong đó có những người đã chấp hành, đang chấp hành án.
trong đó có những người đã chấp hành đang chấp hành án
Xét xử về các tội danh liên quan đến ma túy.
Con số này chưa phải là.
con số này chưa phải là con số cuối cùng
Là một con số không hề nhỏ.
so với một xã thưa dần như bản lầu

Ma túy có thể mang đến cho người ta tiền bạc và một cái giàu chóng vánh.
Nhưng rất nhanh thôi, họ sẽ phải trả giá bằng những năm tháng trong song sắt.
Thậm chí là chính mạng sống của mình mà dù bao nhiêu tiền cũng không thể đánh đổi được.
Những ngôi biệt thự to đẹp mọc lên lạc lõng ở bản lầu.
Sẽ không còn là niềm mơ ước của người dân nếu nó được xây lên bằng những đồng tiền phi pháp.
Những người nông dân hiền hậu, thật thà dần đã hiểu được.
Vi phạm pháp luật, đặc biệt là liên quan đến ma túy, cuối cùng cũng phải trả một cái giá đắt.
Hy vọng rằng trong tương lai không xa, khi dân trí được nâng lên.
Nhận thức của các gia đình về tác hại của ma túy đầy đủ hơn.
Người ta sẽ không còn thấy một bản lầu lặng lẽ.